Hàng quảng cáo bắt đầu xuất hiện. Tháng 6 năm 2004, nhận được khoản tài trợ 500.000 đô la Mỹ đầu tiên, Facebook bắt đầu quá trình phát triển. Năm 2009 đánh dấu bước phát triển thần kỳ của Facebook trước sự bùng nổ của smartphone, lượt truy cập lên đến 1.000 tỷ mỗi tháng.
Với tổng giá trị vốn hóa 500 tỷ đô la Mỹ, đứng thứ 6 tại nước Mỹ và có tới 2 tỷ người dùng mỗi tháng, Facebook là minh chứng cho thành công khởi nghiệp của tỷ phú Mark Zuckerberg.
Thành công lớn nhất đến từ quyền được tự do thất bại. Nếu tôi phải phụ giúp gia đình thay vì có thời gian lập trình.
Nếu tôi không biết mình sẽ ổn thôi nếu Facebook thất bại, tôi sẽ không được đứng đây như ngày hôm nay.
Vốn dĩ đã ở trên ngai vàng, nhưng Facebook luôn cảnh giác trước các start-up có khả năng đe dọa ngôi vị của mình.
Vì vậy, công ty đã thực hiện hàng loạt các thương vụ đình đám, trong đó có dịch vụ chia sẻ hình ảnh Instagram với mức giá 1 tỷ đô la Mỹ vào năm 2012.
Đơn giản, chúng tôi không xây dựng nên các dịch vụ để kiếm tiền. Ngược lại, chúng tôi kiếm tiền để xây dựng các dịch vụ tốt hơn.
Cung cấp các dịch vụ để kiếm tiền, rồi có tiền để cung cấp các dịch vụ tốt hơn.
Thế nhưng ở giai đoạn đầu khởi nghiệp, Mark cùng các bạn của mình chắc cũng không thể tưởng tượng ra sự lớn mạnh của Facebook như ngày hôm nay.
Nhưng khi đó, họ có tuổi trẻ, có sự quyết tâm, có khao khát được thể hiện và dám đương đầu với khó khăn, thậm chí là cả thất bại.
Mark Zuckerberg từng chia sẻ, nếu đã hiểu mọi thứ về kết nối con người trước khi bắt đầu, ông sẽ không bao giờ tạo ra được Facebook.
Câu chuyện khởi nghiệp thành công của ông bắt đầu từ những ý tưởng gần gũi và nhu cầu thực tế là minh chứng cho thấy.
Hãy cứ bắt tay vào làm, bởi ý tưởng thì luôn khó hình dung và mơ hồ. Chỉ khi bắt tay vào làm thì mọi ý tưởng mới dần trở nên rõ ràng.